Hôm qua ngày 3 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã ký ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế đối với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, địa chỉ số 40 phố Tràng Thi, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Lý do xử lý vi phạm do Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính là không thông báo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền về y tế khi phát hiện môi trường có tác nhân gây bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Người mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, người bị nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, người mang mầm bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A được quy định tại khoản 3 điều 10 Nghị định số 117 ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo quyết định này, trong thời hạn từ 10 ngày, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phải nghiêm chỉnh chấp hành quyết định xử phạt này với mức phạt 14 triệu đồng.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, từ ngày 30 tháng 9 đến 18 h ngày 3 tháng 10, tại Hà Nội đã ghi nhận tổng số 26.
Covid 19. Bệnh nhân là người sinh sống tại Hà Nội, 12 trên 26 bệnh nhân là người từ tỉnh khác đến điều trị hoặc chăm sóc người bệnh.